Bắt đầu thực hiện từ năm 2015, đến nay, chương trình Thắp sáng đường quê đã được Công ty Điện lực tỉnh Gia Lai triển khai trên toàn tỉnh.
Theo đó, Công ty Điện lực Gia Lai cũng đã thực hiện được 31 công trình tại các thôn làng vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh với tổng kinh phí gần nửa tỷ đồng.
Riêng trong năm 2019 này, có 4 công trình thắp sáng đường quê được công ty điện lực Gia Lai thực hiện tại 4 huyện của tỉnh, gồm Chư Sê, Đức Cơ, Mang Yang và Công Chro, với tổng khối lượng 3,1 km đường dây.
4 bộ điều khiển với gần 47 cần và bóng đèn, phục vụ cho hàng nghìn hộ dân nghèo sinh sống tại các vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn, vùng biên giới của tỉnh.